Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nông Mạnh Thế.
Trú tại thôn Nà Pài, thị trấn Bằng Lũng, huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào đêm ngày 16 tháng 10 năm 2021, sau khi đến quán cà phê của ông Đặng Văn Tuân.
Ở thị trấn Bằng Lũng, huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn để trả tiền mua bàn ghế.
Nông Mạnh Thế đã nảy sinh mâu thuẫn với ông Tuân.
Tức giận, Thế sang khu vực hát karaoke tại quán, yêu cầu mọi người đang hát ra về, rồi Thế tắt thiết bị điện.
Tại đây, Thế đã có hành vi tát vào mặt một người phụ nữ khi bị hỏi lý do vì sao tắt các thiết bị điện.
Thấy vợ mình bị tát, Hoàng Viết Trung đã lao vào đánh Thế và đuổi Thế ra khỏi phòng hát.
Thế bỏ về nhà lấy dao nhọn quay lại quán, đâm thẳng vào vùng ngực trái của Trung.
Khi Trung bỏ chạy, Thế tiếp tục cầm dao đuổi theo, chém liên tiếp vào Trung gây tỷ lệ thương tích là 21.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 7 năm tù, cộng với hình phạt 2 năm 8 tháng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Do Tòa án Quân sự Quân khu 1 tuyên trước đó, buộc bị cáo phải chấp hành hình phạt chung là 9 năm 8 tháng tù.
Cọc tiền âm phủ, đối tượng Ngô Quang Tứ sinh năm 1991.
Trú tại xã Đa Lộc, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Đã bị công an huyện Thanh Liêm bắt khẩn cấp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 21 tháng 5, Công an huyện Thanh Liêm nhận được tin báo của chủ cửa hàng điện thoại di động trên địa bàn xã Thanh Hà.
Bị một nam thanh niên đeo khẩu trang đi xe máy không biển kiểm soát vào cửa hàng nhờ chuyển dịch vụ với số tiền là 40 triệu đồng.
Khi vào cửa hàng, đối tượng có mang theo một cọc tiền để trên bàn để tạo lòng tin với chủ cửa hàng.
Sau khi chủ cửa hàng thực hiện xong giao dịch chuyển tiền, đối tượng lấy lý do ra xe lấy điện thoại để chụp lại biên lai gửi cho người nhận.
Rồi nhanh chóng lên xe máy tẩu thoát.
Kiểm tra cọc tiền do đối tượng để lại, chủ cửa hàng phát hiện chỉ có duy nhất một tờ tiền thật mệnh giá 500.000 đồng để ở trên.
Số tiền còn lại đều là tiền âm phủ.
Nhận được tin báo, sau 5 ngày, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm đã bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn tại xã Phương Liễu, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Tại cơ quan công an, Tứ đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ngoài ra, cũng với phương thức thủ đoạn trên, đối tượng đã thực hiện 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng trăm triệu đồng của các bị hại trên các địa bàn khác.
Trước tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn có những diễn biến phức tạp với phương thức thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh, phát huy tinh thần mưu trí dũng cảm.
Kiên quyết đẩy lùi cái chết trắng ra khỏi đời sống xã hội, lực lượng cảnh sát điều tra ma túy, công an tỉnh Yên Bái đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm ma túy, góp phần mang lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Vào hồi 21 h ngày 21 tháng 5, tại khu vực km 328 200 quốc lộ 37 thuộc địa phận thôn Ngã Ba, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiến hành kiểm tra một xe ô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua đó bắt giữ một đối tượng trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La là người cho thuê xe cùng tăng vật là 5 bánh heroin.
Trước đó, hồi 12 h ngày hai tháng 4, tại phòng 201 nhà nghỉ Tây Bắc Xanh thuộc thôn Nước Nóng, xã Tú Lệ, huyện Văn Chấn.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phát hiện bắt quả tang đối tượng Hoàng A Hồng.
Sinh năm 1997, trú tại bản Ngài Thầu, xã Nà Bùng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ 90 gói ni lông bên trong chứa 18 viên ma túy tổng hợp có khối lượng hơn 1.500 gram.
Đây là vụ mua bán ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Yên Bái được phát hiện bắt giữ.
Toàn bộ số ma túy trên do tôi mua của một người không biết tên tại Lào rồi mang về xã Tú Lệ, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái để tiêu thụ thì bị cơ quan.
Phát hiện bắt giữ.
Tính từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn tỉnh Yên Bái đã tổ chức đấu tranh, bắt giữ 75 vụ, 124.
Đối tượng có hành vi phạm tội về ma túy, thu giữ gần 4 kg heroin, trên 4 kg ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong đó riêng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã đấu tranh bắt giữ 15 vụ, 19 đối tượng về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ gần 3 kg heroin, trên 4 kg ma túy tổng hợp.
Với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt, các đối tượng hoạt động chủ yếu vào ban đêm.
Khi bị phát hiện và bắt giữ, các đối tượng kiên quyết chống trả và không phối hợp điều tra.

sau đó để quận chủ nhân dân toán nhàellow các đối tượng kiên quyết chống trả các đối tượng kiên quyết chống trả các đối tượng kiên quyết chống trả lượng
Những đường dây, những tụ điểm phức tạp trên địa bàn để áp dụng các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh triệt phá.
Bên cạnh đó chỉ đạo lực lượng cảnh sát ma túy theo hệ lực lượng xuống cơ sở.
Tăng cường công tác nắm tình hình, đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ.
Chủ động đấu tranh bóc gỡ với những tụ điểm phức tạp trên địa bàn.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng, công an các huyện, thị xã, thành phố.
Xác định những tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm phức tạp về ma túy.
Để tổ chức phòng ngừa, phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi phạm tội.
Những nỗ lực và quyết tâm của toàn lực lượng, trong đó mũi nhọn là lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã và đang góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn, giữ gìn sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Vận chuyển 33.000 gói thuốc lá điếu nhập lậu, Nguyễn Văn Kha, trú tại xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Vừa bị công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Ngày 27 tháng 5, tại khu phố Trung Lương, phường 10, thành phố Mỹ Tho, tổ công tác của công an thành phố Mỹ Tho.
Phát hiện Kha điều khiển xe mô tô tải biển kiểm soát 54Z 4796 có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm.
Nên phối hợp với tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiến hành chặn dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe ô tô có 33.000 gói thuốc lá điếu.
Nhãn hiệu Hero và Jet do nước ngoài sản xuất.
Nguyễn Văn Kha khai nhận vận chuyển thuê cho người khác từ tỉnh Long An về tỉnh Trà Vinh.
Vụ việc đang được công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý.
Thưa quý vị, nhận thấy giá ga trên thị trường đang có dấu hiệu tăng nhiệt.
Bên cạnh đó thì nhu cầu sử dụng và tiêu thụ ga trên thị trường trong giai đoạn này cũng đang tăng cao.
Một công ty trên địa bàn xã Đồng Quang, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đã lợi dụng để sản xuất.
Buôn bán hàng giả là ga số lượng lớn.
Vụ việc vừa được công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương kiểm tra phát hiện.
Ngày 25 tháng 5 năm 2022, Công an huyện Gia Lộc đột kích kiểm tra phát hiện tại công ty cổ phần thương mại vận tải Ga Hồng Phát.
Do Phạm Văn Hoán là giám đốc công ty và Bùi Thị Hương là phó giám đốc công ty cùng một số nhân viên.
Đang có hành vi sang chiết ga trái phép từ bình ga công nghiệp loại 45 kg hãng Vinasin sang các bình loại 12 kg.
Có in logo của các hãng ga Petro, Venus.
Công an huyện Gia Lộc đã lập biên bản vụ việc, quản lý hơn 500 niêm mảng co các loại.
Hơn 900 tem chống hàng giả các loại, 4 bình ga loại 45 kg cùng một số dụng cụ, phương tiện, sổ sách liên quan đến hoạt động của công ty.
công an huyện gia lộc đã lập biên bản vụ việc quản lý hơn năm trăm linh niêm mảng co các loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình
Dán tem mác và đi phân phối theo các đơn đặt hàng ở các tỉnh.
Theo khai nhận, mỗi bình loại 45 kg sau khi được sang chiết bán ra thị trường.
Công ty thu lợi được khoảng từ 70 đến 100 nghìn đồng một bình so với bình ga chính hãng.
Mỗi ngày, công ty thu lợi được khoảng từ 4 đến 4,5 triệu đồng.
Do thấy giá cả mặt hàng ga trong thời gian gần đây có dấu hiệu tăng giá.
Nên từ đầu tháng 4 năm 2022, lãnh đạo công ty đã chỉ đạo một số công nhân.
Sau đó về sang chiết sang các bình loại 12 kg.
Sau khi sang chiết xong sẽ gắn niêm màng co và dán tem chống hàng giả.
Khi hoàn thiện, công ty sẽ bán cho các đại lý bán lẻ ở các tỉnh Hải Dương, Hưng Yên, Ninh Bình.
Qua cái kết quả điều tra xử lý hiện tại thì công an huyện Gia Lộc xác định là hành vi của các đối tượng.
Có dấu hiệu của tội phạm sản xuất và buôn bán hàng giả.
Vậy là công an huyện Gia Lộc đang tiếp tục thu thập thông tin tài liệu.
Và các chứng cứ có liên quan.
Để chứng minh về hành vi phạm tội của các đối tượng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện công an huyện Gia Lộc đã tiến hành thu giữ các bình ga của công ty bán ra cho các đại lý ở các tỉnh lân cận.
Đồng thời phối hợp với các sở ban ngành và các đơn vị doanh nghiệp liên quan điều tra, xác minh.